Đây là một trong những băn khoăn rất phổ biến khi nhiều người cho rằng.
Việc vận động chơi thể thao nhiều có thể đẩy nhanh quá trình thoái hóa do sụn khớp bị mòn.
Ý kiến của các chuyên gia như thế nào về vấn đề này?
Với mỗi giai đoạn khác nhau, cần phải lưu ý gì trong việc chơi thể thao?
Để tránh gây ảnh hưởng khiến sụn khớp bị chấn thương và bào mòn.
Nội dung sẽ có trong chuyên mục Sức khỏe 365 ngày hôm nay.
Với những tư vấn từ chuyên gia của Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh. Rất vui được gặp lại bác sĩ trong chương trình Sức khỏe 365 ngày hôm nay ạ. Thưa bác sĩ ạ, có một điều mà rất nhiều người băn
Khoăn đó là việc vận động nhiều, chơi thể thao nhiều thì có thể đẩy nhanh quá trình thoái hóa do sụn khớp bị mòn. Về vấn đề này thì bác sĩ có
Thể có những cái giải đáp như thế nào ạ? Quan niệm này thì mình cũng phải làm rõ, tức là những cái vận động viên chuyên nghiệp ấy ạ.
Thì lúc có tuổi cũng rất là nhiều người bị thoái hóa khớp.
Hoặc là bị các cái bệnh lý khớp khá là nặng.
Do là các cái hoạt động thể thao nó bị ở.
Cái gọi là chuyên nghiệp ý.
Ảnh hưởng lên cái sức chịu đựng của khớp.
Và không những cường độ cao, nó lại còn lặp đi lặp lại.
Và kéo dài, cho nên là nó làm.

Nó quá mức và hậu quả là khi có tuổi thì người ta dễ bị thoái hóa khớp.
Cái đấy rất là nhiều, chúng tôi cũng gặp rất là nhiều.
Tuy nhiên, đối với những người mà không chuyên nghiệp hoặc là tập thể dục như chúng ta.
Thì lại các bác sĩ lại khuyên là nên tập thể dục.
Như vậy để nói rằng chúng ta phải vận động nhưng mà vận động hợp lý.
Tập luyện hợp lý, làm sao để cái sức chịu lực của khớp nó phải phù hợp với từng lứa tuổi.
Ví dụ như tuổi của tôi như thế này mà bây giờ lại hàng ngày lại tập nhảy dây.
Đúng không ạ? Thì là một sai lầm, nó sẽ làm cho các cái đĩa đệm bị xẹp lại.
Nó sẽ làm cho các cái thân đốt sống nếu mà bị loãng xương nó sẽ xẹp lại.
Đó, mà chúng ta ví dụ như tôi thì phải khuyến khích là đi tập bơi.
Hay là tập vít tay lên xà.
Cao để làm kéo giãn cột sống ra chẳng hạn thế.
Hoặc là tập những các cái động tác không chịu lực, mình ngồi ở trên giường rồi mình.
Nâng các cái tạ nhẹ nhàng hoặc là để các cái tạ lên cổ chân, mình tập rất nhẹ nhàng.
Vâng ạ, bác sĩ vừa chia sẻ về những cái đối tượng, những cái vận động viên thể thao chuyên nghiệp.
Những cái người mà luyện tập ở trong cái cường độ cao.
Vậy trong những cái trường hợp như thế nào, với những cái triệu chứng ra sao khi mà gặp tổn thương ở khớp?
Thì những cái người này phải kịp thời thăm khám cũng như là có sự điều trị.
Với các bác sĩ chuyên khoa.
Vậy thì nếu như chúng ta tập luyện, chúng ta ép cân, chúng ta tăng cân vân vân.
Mà chúng ta cảm thấy là đau, cảm thấy là nó quá sức, nhanh mỏi này.
Hoặc là có cảm giác đau, đặc biệt là đau.
Thì trong trước kia các cái dấu hiệu sinh tồn thì có 4 chỉ số sinh tồn.
Thì làm hô hấp này, thở, hô hấp này, nhịp tim, mạch, huyết áp.
nhưng mà bây giờ cái chỉ số sinh tồn
Cái chỉ số sinh tồn.
Thứ năm đấy là đau.
Và Tổ chức Y tế Thế giới người ta đưa cái chỉ số ấy vào.
Tức là đau là một cái dấu hiệu báo hiệu của cơ thể.
Mình có bất thường, tất cả những cái bất thường gì.
Đều có thể phản ánh bằng cái đau.
Và khi mà mình tập luyện, khi mà làm những cái việc quá sức như vậy.
Mình cảm thấy đau lưng, mình cảm thấy đau khớp.
Hoặc mình cảm thấy nhanh mỏi.
Cái sức bền, sức chịu đựng của mình bị giảm xuống.
Là mình đã cần phải có tư vấn của bác sĩ rồi.
Và thường thì.
Nếu mà là.
Quá sức thì bên.
Y học thể thao cũng có những cái.
Bác sĩ chuyên được huấn luyện.
Về y học thể thao sẽ tư vấn.
Như vậy là tại Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh chúng ta có.
Rất nhiều những cái lợi thế trong việc liên kết giữa.
Các khoa để điều trị cũng như là.
Có được một cái giai đoạn điều trị.
Rất là toàn diện đối với tất cả các bệnh nhân đúng không ạ?
Một lần nữa thì xin cảm ơn bác sĩ.
Đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân.
Và cảm ơn bác sĩ về những chia sẻ rất cụ thể vừa rồi.
họa nội của bệnh viện đa khoa tâm anh
Cơ xương khớp Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh.
Với đội ngũ chuyên gia lành nghề là địa chỉ.
Tin cậy trong việc chẩn đoán và điều trị.
Các bệnh lý xương khớp cấp và mạn tính.
Được đầu tư hệ thống trang thiết bị hiện đại.
Đồng thời áp dụng các phương pháp.
Chẩn đoán và điều trị theo tiêu chuẩn quốc tế.
Khoa cũng chú trọng tới việc phối hợp.
Với các chuyên khoa khác như khoa.
Chấn thương chỉnh hình, trung tâm phẫu thuật khớp.
Y học thể thao để tìm ra phương pháp.
Chữa trị tối ưu nhất cho người bệnh.
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình cũng đã hết.
Vào khung giờ này ngày mai.